Công an thành phố Thái Bình vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Thái Bình.
Triệt phá đường dây đánh bạc qua mạng bằng hình thức cá độ bóng đá.
Với số tiền giao dịch bước đầu xác định trên 8.400 tỷ đồng.
Qua công tác nắm tình hình, công an tp Thái Bình phát hiện Nguyễn Văn Đoàn và Lại Đăng Thắng.
Có biểu hiện đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá liên tỉnh quy mô lớn.
Qua điều tra xác minh làm rõ, đối tượng cầm đầu đường dây là Nguyễn Xuân Tiến.
Giám đốc của ba công ty bao gồm công ty trách nhiệm hữu hạn Mạnh Thắng.
Công ty cổ phần MD Quốc tế và công ty taxi Hoàng Sa.
Núp bóng các doanh nghiệp trên, Tiến đã tổ chức điều hành đường dây cá độ bóng đá liên tỉnh.
Hoạt động từ tháng 9 năm 2019 đến nay.
Tổng số tiền giao dịch cá cược qua đường dây này lên đến hơn 8.400 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ 7 xe ô tô, 5 bộ máy tính cùng với một số hung khí.
Và tài liệu khác có liên quan, tạm giữ 10 đối tượng và truy bắt những đối tượng liên quan.